Những năm qua, Trung tâm Bảo trợ Xã hội tỉnh Hải Dương đã triển khai nhiều mô hình.
Phương pháp giáo dục đặc biệt dành cho trẻ thiểu năng trí tuệ. Các mô hình này bước đầu.
Đã đạt được những kết quả tích cực, giúp trẻ khuyết tật trí tuệ tái hòa nhập với cộng đồng.
Trẻ bị khuyết tật trí tuệ thường mắc một số bệnh như tự kỷ, tăng động, câm điếc. Đây là các trẻ.
Em không chỉ gặp khó khăn trong sinh hoạt hàng ngày, phải phụ thuộc vào sự giúp đỡ của người.
Khác mà còn khó khăn trong giao tiếp, học tập bởi khả năng ghi nhớ kém và nhanh quên. Trẻ bị.
Khuyết tật trí tuệ phải học chương trình phù hợp với trình độ và đặc điểm tâm sinh lý riêng. Để giúp các học sinh khuyết tật tại trung tâm học tập có kết quả thì đội ngũ giáo viên chúng tôi đã tích cực đổi mới cái phương pháp dạy học lấy học sinh làm trung tâm. Trong quá trình dạy học, chúng tôi thiết kế rất nhiều hoạt động nhằm phù hợp với đặc điểm tâm sinh lý và dạng tật của học sinh. Bên cạnh đó thì trong từng bài giảng.
Thức với thực tế để giúp học sinh dễ dàng tiếp thu được kiến thức. Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh hiện có hơn 600 học sinh theo học. Để tạo hiệu quả trong chăm sóc và giáo.
Dục cùng với các hoạt động tập thể, trung tâm tổ chức từng lớp giáo dục đặc biệt phù hợp với từng.
Loại khuyết tật của từng nhóm, qua đó giúp các em phát triển trong giao tiếp và ứng xử. Mặc dù còn gặp.
Nhiều khó khăn trong việc hỗ trợ trẻ hòa nhập cộng đồng, nhưng tập thể giáo viên và người lao động của.
Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh luôn nỗ lực bồi dưỡng chuyên môn theo đặc thù riêng của từng nhóm trẻ.
Xây dựng thêm những bài giảng cho học sinh khuyết tật trí tuệ. Cùng với đó, tiếp tục huy động sự giúp.
Đỡ của các nhà hảo tâm để ngày càng nhiều trẻ khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn được đến trường và hòa nhập với bạn bè.